Vào tối ngày 2 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khai mạc lễ hội cam và các sản phẩm nông nghiệp Hà Tĩnh lần thứ nhất năm 2000.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Bô Ly Khăm Say Khăm Muội, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tới dự.
Lễ hội cam và các sản phẩm nông nghiệp Hà Tĩnh lần thứ nhất năm 2017 diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 12.
Nhằm giới thiệu quảng bá tôn vinh thương hiệu, chất lượng ngon nổi tiếng của cam Hà Tĩnh và một số nông sản đặc sản của các địa phương.
Đến với đông đảo người dân trong nước và ngoài nước, qua đó thực hiện chiến lược xây dựng thương hiệu cam và các sản phẩm nông sản của tỉnh.
Ngoài 33 gian hàng sản phẩm cam, bưởi của các đơn vị địa phương còn có 38 gian hàng sản phẩm nông nghiệp.
Và 15 gian hàng các sản phẩm khác tạo nên bức tranh đa sắc về nông sản Hà Tĩnh.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã dự lễ khai trương khách sạn đẳng cấp 5 sao quốc tế tại Hà Tĩnh.
Của tập đoàn Vingroup và ấn nút khởi công dự án nhà ở xã hội đầu tiên ở Hà Tĩnh.